Sau khi quân đội Israel tiến hành vụ đột kích tại thành phố Jenin khiến 6 người Palestine thiệt mạng vào ngày hôm qua.
Đặc phái viên Liên Hợp Quốc về Trung Đông đã hối thúc Israel và Palestine tìm cách xoa dịu căng thẳng tại khu vực bờ Tây.
Và tránh có các xung đột khiến bạo lực leo thang.
Đặc phái viên Tor Wennesland cảnh báo hai bên đang bị cuốn vào vòng xoáy bạo lực và điều này cần chấm dứt ngay lập tức.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã kêu gọi các bên cần bình tĩnh và kiềm chế, tránh các hành động khiêu khích và những lời lẽ kích động.
Hối thúc hai bên tìm cách thực hiện hóa cam kết giảm leo thang căng thẳng được thống nhất tại Jordani vào tháng trước nhằm tiến tới giải pháp hòa bình chung.